Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Nên trong những ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Đêm và sáng sớm hơi se lạnh với mức nhiệt ngày đêm trong khoảng là 21 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới chỉ có mưa rông vài nơi với lượng không đáng kể.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ thì tại đây chỉ ở mức là 21 ba mươi một độ, đêm và sáng trời hơi xe lạnh.
Tại Trung Bộ và ngày mai, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An cũng có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng, các khu vực khác có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Từ đêm ngày 11 thì mưa rông có xu hướng gia tăng trên toàn khu vực, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ở mức là 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là ngày mai.
Chỉ có mưa vài nơi, sau đó từ đêm mai mưa rông sẽ tăng mạnh, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ tại đây, giao động ở mức là từ 23 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên chiều tối vẫn tiếp tục có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông. Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Khoảng từ ngày 13 thì gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên mưa rông tại đây càng tăng cả về diện và lượng.
Nên nhiệt độ ít biến động, ngày đêm ở mức là 19 ba mươi 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ trên khu vực vẫn giao động ở mức là.